Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm.

Còn với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 8.

Khu vực các tỉnh Kiên Giang, Bạc Liêu và Cà Mau cũng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.